Thời gian vừa qua, giá thịt lợn giảm thấp kỷ lục khi thương lái Trung Quốc ngừng thu mua.
Theo tính toán, mỗi con lợn thịt bị lỗ ít nhất 1,3 triệu đồng.
Vì vậy, nhiều hộ chăn nuôi lợn đã bị rơi vào cảnh nợ nần trắng tay.
Tuy nhiên, trong bối cảnh đó thì vẫn có những hợp tác xã chăn nuôi lợn trụ vững.
Thậm chí vẫn mở rộng quy mô tăng đàn lợn và giá bán ổn định.
Câu chuyện tại hợp tác xã Trường Thành, huyện Hiệp Hòa, tỉnh Bắc Giang mà chúng tôi đề cập ngay sau đây là một ví dụ.
Hợp tác xã chăn nuôi Trường Thành được thành lập năm 2012 và chuyển đổi thành công.
Sang mô hình hợp tác xã kiểu mới vào năm 2013 với 8 thành viên.
Đây là một trong những mô hình chăn nuôi hữu cơ thành công nhất tại tỉnh Bắc Giang.
Tại đây, một mô hình chăn nuôi khép kín theo phương pháp hữu cơ đã được thực hiện rất bài bản.
một yếu tố quan trọng
Một yếu tố quan trọng để quyết định đến chất lượng thịt thì nó từ nguồn thức ăn là chính.
Còn thức ăn thì bọn tôi quản lý bằng cách là nhập cái nguồn nguyên liệu của một đơn vị cung cấp có uy tín.
Và có hàng lô hàng ấy là có mẫu test từng lô một, các cái chỉ số đầu vào.
Thế xong qua cái quá trình đấy bọn tôi sản xuất bằng cách là làm chín ngô.
Sau là ủ men sinh học cùng với một số nguyên liệu khác như là đỗ tương, dầu ăn thực vật.
Rồi thì cám gạo đều phải đảm bảo chất lượng và ủ với men sinh học.
Một trong những khâu quan trọng nhất quyết định đến chất lượng thịt lợn đó là thức ăn và phòng bệnh.
Vì vậy, hợp tác xã đã đầu tư máy móc để tự sản xuất thức ăn theo phương pháp hữu cơ.
Với các nguyên liệu đầu vào có nguồn gốc xuất xứ rõ ràng.
Thưa quý vị và các bạn, ngô sau khi được nổ thành bỏng như thế này thì sẽ được đem ra ủ cùng với cám.
Và khi lên men thì sẽ được cho lợn ăn.
Và chắc chắn con lợn khi ăn sản phẩm như thế này cũng cho ra một chất lượng thịt tốt hơn so với nuôi cám công nghiệp.
Điều này lý giải tại sao trong bối cảnh của thị trường giá thịt lợn đang bị lao dốc.
Nhiều người làm nuôi lợn thì không thể thu được lãi, thậm chí là thua lỗ nặng nề.
Với hợp tác xã Trường Thành, với mô hình chăn nuôi lợn hữu cơ như thế này.
Thì giá của thịt lợn vẫn lên đến 200.000 đồng một kg mà vẫn không đủ cung ứng ra thị trường.
Còn đây là khu giết mổ và đóng gói sản phẩm ngay tại hợp tác xã.
Với việc trang bị máy hút chân không, máy làm lạnh có tem nhãn truy xuất nguồn gốc rõ ràng.
Vì vậy, những ngày qua khi giá thịt lợn lao dốc thảm hại.
Thì giá lợn thịt của hợp tác xã bán ra vẫn giữ ổn định theo các hợp đồng ký kết tiêu thụ sản phẩm.
Với 13 trường học, bệnh viện và 8 chuỗi siêu thị cửa hàng tự chọn tại Bắc Giang, Bắc Ninh và Hà Nội.
Thực ra ngày xưa chúng tôi chăn nuôi nhỏ lẻ.
Thì cái tư thương là hay ép giá.
Mà chúng tôi vào cái hợp tác xã của Trường Thành này thì chăn nuôi thì chúng tôi là phải theo đúng quy trình của hợp tác xã.
Mà cái lợi nhuận thì nó sẽ đạt được nhiều hơn ngày xưa.
Mà chúng tôi không phải lo nghĩ gì về cái đầu ra.
Thế thì trong hợp tác xã Trường Thành thì cũng lo bao tiêu sản phẩm cho chúng tôi.
Cái hiệu quả sau khi.
Tham gia vào hợp tác xã này thì nó được nhiều cái lợi hơn.
Thứ nhất là nó ổn định.
Là cái quy mô quy trình nó cao hơn.
Nó theo một cái chuỗi.
Mình nó không như ngày xưa là cái đầu vào đầu ra là no rất chi là phập phù bấp bênh.
Nó không ổn định như là bây giờ.
Bây giờ thì thường chúng tôi thì được thường xuyên đi tập huấn này.
Nghệ chăn nuôi này, rồi được học hỏi nhiều thứ.
Biết phân biệt được cái đầu vào đầu ra.
Cho nên là chúng tôi rất yên tâm và tin tưởng vào cái mô hình hợp tác xã.
Từ thành công của hợp tác xã Trường Thành có thể thấy.
Bất kể sản phẩm nào, đặc biệt là thực phẩm.
Một khi đã tạo dựng được niềm tin với người tiêu dùng.
Thì sẽ luôn đứng vững trước những biến động của thị trường.
Điều quan trọng là mỗi doanh nghiệp, mỗi cơ sở sản xuất.
Phải đặt địa vị của mình là người tiêu dùng.

Những kế hoạch phát triển cho phù hợp.